Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết trong tháng 11 năm 2000.
Toàn quốc xảy ra hơn 1.600 vụ tai nạn giao thông.
Khiến 657 người tử vong và làm bị thương trên 1.200 người.
Từ đầu năm đến nay, cả nước xảy ra 15.885 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 6.975 người và bị thương 12.144 người.
So với cùng kỳ năm 2018, tình hình tai nạn giao thông giảm 3 tiêu chí.
Về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Trong đó, đường bộ, đường thủy, hàng hải đều giảm so với năm trước.
Riêng trên đường sắt so với cùng kỳ năm trước tăng cả về số vụ và số người chết.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã lên kế hoạch để bảo đảm an toàn giao thông.
Giảm ùn tắc giao thông dịp cuối năm, Tết Dương lịch 2020, Tết Nguyên đán và lễ hội Xuân Canh Tý.